Sáng ngày 25 tháng 11 tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia đã chính thức khai mạc Hội nghị Ngân hàng ASEAN lần thứ 22 với chủ đề.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Thống đốc Ngân hàng Quốc gia Campuchia Chia Chanto nhấn mạnh việc hiện đại hóa hạ tầng cơ sở tài chính.
Và các công nghệ tài chính mới mẻ đã giúp tăng cường tính hiệu quả và sự an toàn trong các dịch vụ tài chính cho hơn 600 triệu công dân ASEAN.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu tập trung thảo luận về những chủ đề như hệ thống kỹ thuật số và công nghệ tài chính fintech.
An ninh mạng, blockchain và cải thiện hệ thống kỹ thuật số trong lĩnh vực ngân hàng và dịch vụ tài chính.